Hội Người mù thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Hội Người mù Việt Nam.
Ngày 17 tháng 4 năm 1969, ngày 17 tháng 4 năm 2019, tổng kết 30 năm thực hiện chỉ thị số 51 CTTVK.
Ngày 12 tháng 4 năm 1989 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 6 và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Trải qua 50 năm xây dựng và phát triển, từ chỗ tập hợp 100 hội viên, đến nay Hội Người mù Việt Nam.
Đã tập hợp 74.000 hội viên của 56 tỉnh thành trên cả nước. Hội đã thật sự trở thành mái nhà chung.
Giúp người mù trong cả nước xóa bỏ tự ti, mặc cảm, vượt khó vươn lên tiến tới bình đẳng.
Hòa nhập xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc, tự tin hòa nhập với cộng đồng.
Thời gian tới, với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và chính quyền các cấp, toàn thể hội viên sẽ tiếp tục.
Xây dựng hội ngày càng vững mạnh, góp phần vào sự ổn định, phát triển chung của nền kinh tế.
Xã hội nước nhà và hòa nhịp với phong trào chung của người mù, người khuyết tật trên toàn thế giới.
Nhân dịp này, Hội Người mù thành phố Hà Nội trực thuộc Hội Người mù Việt Nam.
Đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước trao tặng.